Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,8 triệu bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị hiện có hơn 4.700 trường hợp nặng.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 176 triệu liều.
Liên quan đến 3 trường hợp nhập cảnh tại Bình Dương vào tối qua.
Sở Y tế tỉnh này thông tin kết quả xét nghiệm về ba trường hợp này.
Trong đó có một trường hợp nhiễm biến thể Omicron là nữ, sinh năm 1990.
Quốc tịch Việt Nam, được cách ly ngay sau khi xuống sân bay.
Như vậy, với ca mắc mới nhất này, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 136 ca mắc COVID-19.
Nhiễm biến thể Omicron tại 11 tỉnh, thành phố.